Tại thành phố Long Xuyên, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã tổ chức triển lãm bản đồ và tư liệu với chủ đề Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử pháp lý.
Cuộc triển lãm bản đồ và tư liệu về chủ đề Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử pháp lý tại An Giang năm 2016 diễn ra tại khuôn viên trường Đại học An Giang.
Giúp cho nhân dân tỉnh An Giang tiếp cận một cách cơ bản nhất với 9 nhóm tư liệu chính về chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam và công cuộc phát triển bảo vệ phân giới cắm mốc chủ quyền biên giới tỉnh An Giang.
Gồm phiên bản các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ do triều đình phong kiến Việt Nam và chính quyền Pháp ở Đông Dương.
Chính thức ban hành từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 20, khẳng định tính pháp lý vững chắc quá trình xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
phiên bản các văn bản hành chính của chính quyền việt nam cộng hòa ở miền nam việt nam ban hành thời kỳ một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Tiếp tục khẳng định quá trình quản lý hành chính, thực thi và bảo vệ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.